Việc tiết lộ bí mật hay không. Các lực lượng Iraq vừa mở một chiến dịch giành lại các thị trấn vẫn nằm trong tầm kiểm soát của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở khu vực miền Tây gần biên giới Syria. Trung tướng Qasem Mohammedi, chỉ huy Bộ Tư lệnh Chiến dịch Jazeera, cho biết một chiến dịch quân sự đã được bắt đầu tại các khu vực miền Tây của tỉnh Anbar nhằm giải phóng các vùng này khỏi sự chiếm đóng của IS. Chiến dịch trên có sự tham gia của Sư đoàn 7 thuộc quân đội, lực lượng cảnh sát và các tay súng bộ lạc chống IS với sự hậu thuẫn không quân của liên quân do Mỹ đứng đầu. Mục tiêu chính của chiến dịch là nhằm giành lại các thị trấn miền Tây xa xôi là Anna, Rawa và Al-Qaim. Các lực lượng Iraq đã bắt đầu tiến quân từ Haditha hướng tới thị trấn Anna theo vài hướng. Vài chục nghìn binh sĩ Iraq đang thực hiện một chiến dịch giành lại Mosul, thành phố lớn thứ hai của nước này, với sự trợ giúp của Liên minh quốc tế chống khủng bố do Mỹ đứng đầu. Nhà chức trách Đức vừa bắt giữ nghi phạm thứ hai được cho là có liên quan đến vụ tấn công khủng bố vào khu chợ Giáng sinh ở Berlin, khiến 12 người thiệt mạng.
Nghi phạm là người Tunisia 26 tuổi, tên là Bilal A, người đã ăn tối với nghi phạm Anis Amri, 19 tuổi, một ngày trước khi xảy ra vụ tấn công.
Hiện chưa có đủ chứng cứ để buộc tội nghi phạm này.
Tuy nhiên, Văn phòng Công tố Đức cho biết đối tượng này bị bắt do tội gian lận phúc lợi xã hội.
Tổ chức khủng bố IS đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công vào khu chợ Giáng sinh.
Ở quảng trường Breitscheidplatz, bên ngoài nhà thờ Kaiser Wilhelm, phía tây Berlin vào chiều tối ngày 19 tháng 12 theo giờ địa phương. Vụ việc đã khiến 12 người thiệt mạng và khoảng 50 người khác bị thương.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa bổ nhiệm thống đốc bang miền Trung Aragua, ông Tarek El Aissami, làm phó tổng thống mới của nước này.
Quyết định bổ nhiệm phó tổng thống của ông Maduro được cho là nhằm chuẩn bị người kế nhiệm trong trường hợp ông bị buộc phải từ chức.
Phát biểu tại cuộc họp chính phủ được truyền hình trực tiếp, Tổng thống Maduro tuyên bố với sức trẻ, kinh nghiệm, cam kết và lòng dũng cảm, ông Tarek El Aissami sẽ đảm nhiệm tốt vai trò phó tổng thống.
Ông El Aissami, 42 tuổi, là một trong những nhà lãnh đạo có ảnh hưởng lớn nhất trong Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela cầm quyền từ năm 1999 và là lãnh đạo bang Aragua, một trong những bang bất ổn nhất nước.
Quyết định bổ nhiệm này của Tổng thống Maduro được đánh giá là nhằm chuẩn bị người có thể sẽ kế nhiệm ông trong trường hợp nhà lãnh đạo này buộc phải rời nhiệm sở trong năm nay, theo yêu cầu của phe đối lập.
Bởi theo quy định của hiến pháp, nếu ông Maduro thất bại trong một cuộc trưng cầu ý dân được tổ chức sau ngày 10 tháng 1 tới, ông có thể chuyển giao quyền lực cho phó tổng thống do mình lựa chọn. Irse a las catacumbas a gobernar con el pueblo. Digo, cargo como vicepresidente bolivariano.
Chính phủ Australia đang tìm cách hàn gắn hợp tác quân sự với Indonesia, vốn đang căng thẳng liên quan đến tài liệu giảng dạy tại một cơ sở quân sự của Australia.
Bị cho là xúc phạm Indonesia, dẫn tới việc Jakarta đình chỉ các hoạt động hợp tác quân sự với Canberra.
Bộ trưởng Quốc phòng Australia Marise Payne cho biết cuộc điều tra về tài liệu giảng dạy trên sắp hoàn tất, đồng thời bày tỏ lấy làm tiếc về sự việc này.
Trước đó, Indonesia tuyên bố đình chỉ mọi hoạt động hợp tác quân sự với Australia sau khi một sĩ quan lực lượng đặc nhiệm của Indonesia dự khóa huấn luyện tại một cơ sở quân sự tại thành phố Perth thuộc bang Tây Australia.
Phát hiện tài liệu giảng dạy.
Ngôn ngữ tại đây có nội dung thể hiện thiếu tôn trọng và xúc phạm lực lượng vũ trang Indonesia, cũng như xúc phạm lòng tin và sự đoàn kết của người dân nước này.
Hiện Bộ Quốc phòng Australia đang hợp tác chặt chẽ với phía Indonesia để làm rõ, giải quyết mọi quan ngại nhằm sớm nối lại các hoạt động hợp tác quân sự đầy đủ sớm nhất có thể.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.
hẹn gặp lại